Công dân người Trung Quốc, Hàn Quốc, Anh, Australia và Philippines. Theo kế hoạch thì phiên tòa diễn ra từ ngày 25 tháng 9 cho đến ngày 30 tháng 9. Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cũng vừa điều tra làm rõ một nhóm 6 thiếu niên liên tiếp gây ra hơn 30 vụ trộm cắp trên xe ô tô của người dân để ngoài đường vào ban đêm.
Nhóm thiếu niên này có độ tuổi từ 14 đến 16 tuổi đều trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Tất cả 6 thiếu niên này đều đã bỏ học, trong đó có nhiều em cha mẹ ly hôn, không có người lớn quản lý nên đã rủ nhau sống lang thang.
Để có tiền tiêu xài cá nhân và chơi game, vào ban đêm cả nhóm rủ nhau đi dò la trên các tuyến phố.
Buôn Ma Thuột tìm tài sản của người dân sơ hở để chiếm đoạt.
Mục đích của chúng ngắm đến là những chiếc xe ô tô của người dân để ngoài đường.
Khi phát hiện chiếc xe nào quên khóa cửa là chúng mở rồi lục lọi lấy cắp tài sản.
Với thủ đoạn đó, chỉ hơn một tháng nay, nhóm thiếu niên này đã gây ra hơn 30 vụ trộm cắp trên xe ô tô, lấy cắp nhiều tiền và tài sản.
Vào sáng ngày hôm nay, lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Lắk đang yêu cầu trường Trung học phổ thông Nguyễn Công Trứ, huyện.
Crong Bắc, tỉnh Đắk Lắk báo cáo về vụ việc một nhóm học sinh đánh hội đồng bạn trong trường.
Vào chiều ngày 24 tháng 9, trên một tài khoản Facebook đăng tải một đoạn clip dài 11 giây cho biết vụ việc xảy ra tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Công Trứ, huyện Krông Pắc.
Đoạn clip thể hiện một nam sinh đang ngồi ở lan can trước lớp học thì bất ngờ bị hai nam sinh lao vào đấm tới tấp vào mặt và đầu.
Trước những cú đấm liên tục, nam sinh này chỉ biết ngồi ôm đầu chịu trận.
Khi nam sinh này rời chỗ ngồi đi vào phòng học thì tiếp tục bị một nam sinh khác đi theo đấm liên tiếp vào người.
Vụ việc diễn ra trước mặt hàng chục em học sinh, nhưng do nhóm thanh niên này ra tay quyết liệt nên không ai dám can ngăn.
Vào sáng nay 25 tháng 9, cơ quan công an đã xuống trường để xác minh vụ việc, xử lý theo đúng quy định.
Bất ngờ kiểm tra một quán karaoke trên địa bàn phường 1 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Cơ quan công an phát hiện và bắt giữ ba đối tượng để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 13 h 30 phút ngày 24 tháng 9, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Vĩnh Long.
Phối hợp với công an phường 1 kiểm tra phòng số 2 quán karaoke đóng trên địa bàn phường 1.
Phát hiện trên bàn trong phòng karaoke có hai bịch ni lông chứa chất màu trắng nghi là chất ma túy.
Trong phòng có ba đối tượng gồm Lê Khắc Nghị, Nguyễn Khắc Huy và Lê Trung Hiếu.
Có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Kết quả test nhanh, các đối tượng trên đều dương tính với chất ma túy.
Bước đầu làm việc, cả ba đối tượng đều thừa nhận mục đích của việc tụ tập tại quán karaoke là để sử dụng ma túy.
Thưa quý vị, những ngày qua, cán bộ và nhân dân thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ nói riêng.
Người dân cũng như cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thái Bình nói chung không khỏi xúc động, tiếc thương.
Nhưng cũng vô cùng cảm phục tấm gương hy sinh anh dũng của Trung úy Đỗ Văn Tú, cán bộ công an thị trấn An Bài.
Hy sinh khi ở độ tuổi còn quá trẻ, mới chỉ 25 tuổi, đối với người chiến sĩ Đỗ Văn Tú, công an thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Đã khép lại bao hoài bão, ước mơ còn đang dang dở.
Và sự hy sinh anh dũng của người chiến sĩ trẻ ấy sẽ mãi được đồng đội và nhân dân khắc ghi.
Về một tấm gương sáng trong công việc cũng như trong cuộc sống, nhiệt tình, rất trách nhiệm và không bao giờ nề hà khó khăn, vất vả.
Nơi đây vẫn chưa hết bàng hoàng trước sự ra đi mãi mãi của người chiến sĩ trẻ Đỗ Văn Tú.
Với những người đã từng một lần gặp gỡ, trò chuyện với đồng chí Tú.
Cảm nhận chung là sự ấn tượng về một người chiến sĩ công an năng động, nhiệt tình và rất gần dân.
Cả cái tổ dân phố số 5 này là rất yêu quý cháu.
Cháu là một sĩ quan, là một cán bộ công an luôn bám sát địa bàn.
Đối với một người cán bộ công an.
Mất đi một cán bộ công an dân đây là rất tiếc.
Không tưởng tượng nổi.
Một đồng chí công an tốt như chú Tú.
Mà nói chung là về chuyên môn cũng là rất là giỏi.
Thế mà làm sao lại xảy ra sự việc quá là đau lòng.
Chú là công an nhưng chú rất gần gũi với dân.
Mà chú rất là, nói chung là.
Với tính cách sống thì rất là hòa nhã.
Thế là đồng chí Tú là một chiến sĩ trẻ.
Thế nhưng mà đồng chí đã hy sinh.
Tức là dũng cảm hy sinh.
Tất cả là vì bình yên của người dân.
Thì đối với bản thân tôi thì tôi rất là xúc động.
Căn phòng làm việc của Thượng úy Đỗ Văn Tú.
Giờ đây đã vắng người.
Công tác tại thị trấn An Bài được gần một năm.
Hiện đồng chí Tú đang phụ trách 3 địa bàn.
Được xem là phức tạp nhất về tình hình an ninh trật tự.
Và cùng với một số nhiệm vụ chuyên môn khác.
Dù ở lĩnh vực nào, Tú cũng đều đảm nhận.
Và hoàn thành tốt công việc của mình.
Như mới đây, hơn 4.000 dữ liệu hồ sơ phương tiện.
Trên địa bàn thị trấn An Bài.
Đã được Tú hoàn thành chỉ trong thời gian ngắn.
Thành tích của Tú luôn được lãnh đạo và đồng nghiệp đánh giá cao.
Thì mặc dù là không thuộc sự quản lý trực tiếp về.
Công việc của công an địa phương xã Quỳnh Hải.
Tuy nhiên thì là đồng đội, đồng chí đồng đội.
Thì đồng chí cũng đã kịp thời trao đổi với công an địa phương.
Để có cái biện pháp xử lý ổn định tình hình tại cơ sở.
Sự hy sinh của đồng chí ở đây chúng ta nó là một cái đau thước.
Xót cho gia đình, cho ngành, cho lực lượng công an.
Cho chính công an thị trấn chúng tôi.
Nhưng đấy nó không phải một sự hy sinh uổng phí.
Mà xương máu của đồng chí đã đổ xuống, ngã xuống.
Vì bảo vệ cái nền bình yên cho nhân dân.
Lấy cái niềm tin yêu, tin tưởng của nhân dân trên địa bàn.
Sự hy sinh của đồng chí rất là cao cả.
Ngôi nhà nhỏ hôm nay đã vắng đi một thành viên.
Là con lớn trong gia đình có hai anh em.
Gia đình làm nghề nông.
Từ nhỏ, Tú đã ước mơ trở thành một người chiến sĩ công an nhân dân.
Không ngừng nỗ lực từ một người chiến sĩ nghĩa vụ.
Tú đã phấn đấu thi vào trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1.
Rất nhiều những bằng khen, giấy khen.
Ngay từ khi Tú còn ngồi trên ghế nhà trường.
Và cho đến khi về công tác tại địa phương.
Từng là niềm tự hào của gia đình.
Với biết bao dự định còn chưa hoàn thành.
Thế nhưng, tất cả giờ đã khép lại.
Với người chiến sĩ trẻ Đỗ Văn Tú.
Em đau đớn nhiều chứ anh.
Đau đớn nhưng mà em vẫn có tự hào vì cháu. Gia đình.
Sinh cho cháu thật cũng mong muốn là.
Thôi thì vào được ngành đấy.
Đạt được nhiều cái thành tích tích cực.
Thế nhưng mà thôi thì không may.
Cháu nó đi làm nhiệm vụ mà như vậy.
Hy sinh về dân, về nước.
Thì cái đấy là cái niềm vinh dự nhất cho gia đình.
Huy hiệu tuổi trẻ dũng cảm.
Được trao tặng cho đồng chí Đỗ Văn Tú.
Là sự ghi nhận xứng đáng với tinh thần.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Giữa thời bình, máu của người chiến sĩ công an nhân dân vẫn đổ.
Sự hy sinh ấy chính là tấm gương sáng.
Để những người ở lại tiếp thêm động lực.
Tiếp tục chiến đấu.

vào sáng ngày hôm nay trên địa bàn một số tỉnh

Được dự báo là nằm trong vùng ảnh hưởng của áp thấp nhiệt.

Trung ở khu vực đồng bằng ven biển.
Thủy triều đang ở mức cao.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Vào hồi 7 giờ ngày 25 tháng 9.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 15,2 độ Vĩ Bắc.
110,7 độ kinh đông, cách Đà Nẵng khoảng 290 km về phía đông đông nam.
Cách Quảng Ngãi khoảng 210 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6 từ 39 đến 49 km một giờ.
Giật cấp 8, di chuyển theo hướng Tây với tốc độ từ 10 đến 15 km một giờ.
Dự báo từ tối ngày 25 tháng 9 đến sáng ngày 26 tháng 9, vùng ven biển khu vực từ Quảng Trị.
Đến Quảng Nam và phía bắc của Quảng Ngãi, đề phòng có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Sâu trong đất liền có gió giật cấp 6, cấp 7.
Để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới và mưa lớn.
Trưởng ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam.
Đề nghị Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trưởng ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các huyện, thị xã, thành phố ven biển.
Tổ chức cấm biển kể từ 7 giờ ngày 25 tháng 9 cho đến khi tình hình thời tiết trên biển trở lại trạng thái bình thường.